Ngày 28 tháng 1 năm 2019, tức ngày 23 tháng Chạp năm Mậu Tuất, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Và Tổng bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã trao đổi thư chúc mừng năm mới.
Nhân dịp nhân dân hai nước Việt Nam và Trung Quốc chuẩn bị đón Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Trong thư, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng bày tỏ vui mừng nhận thấy quan hệ láng giềng hữu nghị.
Hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nước đã giành được nhiều thành quả tốt đẹp trong năm qua.
Giao lưu và tiếp xúc cấp cao được duy trì, hợp tác trên các lĩnh vực được thúc đẩy tích cực.
Giao lưu hữu nghị giữa nhân dân hai nước được tăng cường, góp phần đưa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc phát triển tốt đẹp, bền vững.
Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhấn mạnh, năm 2018 đánh dấu tròn 10 năm hai nước Việt Nam và Trung Quốc xây dựng quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Hai bên đã kiên trì phát huy tình hữu nghị truyền thống, không ngừng tăng cường giao lưu, thúc đẩy tin cậy lẫn nhau, ủng hộ lẫn nhau, đi sâu hợp tác thiết thực trên các lĩnh vực, tăng cường quan hệ song phương.
Hai Tổng Bí thư Chủ tịch nước mong muốn trong năm 2019, hướng tới kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước, năm
Hai bên sẽ cùng nỗ lực hơn nữa để phát huy những kết quả đã đạt được, tăng cường giao lưu cấp cao, củng cố tin cậy chính trị.
Đi sâu hợp tác trên các lĩnh vực, xử lý thỏa đáng các vấn đề tồn tại, tăng cường tình cảm hữu nghị giữa nhân dân hai nước.
Đưa quan hệ giữa hai đảng, hai nước tiếp tục có những tiến triển mới, đáp ứng nguyện vọng và lợi ích căn bản của nhân dân hai nước.
Vì hòa bình, ổn định và hợp tác của khu vực và trên thế giới.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chúc lãnh đạo và nhân dân Trung Quốc đón Tết cổ truyền vui vẻ, đón một năm mới an khang, thịnh vượng, quốc thái dân an.
Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình chúc lãnh đạo và nhân dân Việt Nam đón năm mới vui vẻ, may mắn, vạn sự như ý.
Chúc nhân dân Việt Nam giành được những thành tựu to lớn hơn trong sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và công cuộc đổi mới.